Bác sĩ bỏ việc tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long với bài viết đầu tiên, rõ thực trạng, thiếu giải pháp.
Mặc dù đang thiếu hàng nghìn bác sĩ nhưng tình trạng bác sĩ, nhất là những người giỏi được đào tạo bài bản.
Xin nghỉ việc ở bệnh viện công lập để ra làm ở bệnh viện tư vẫn liên tục diễn ra tại đồng bằng sông Cửu Long.
Nguyên nhân chính là do thu nhập của các y bác sĩ ở bệnh viện công lập quá thấp.
Nhiều cơ chế quy định còn bất cập, môi trường làm việc nhiều áp lực.
Điều đáng nói là đến nay, ngành y tế và chính quyền các địa phương vẫn chưa có giải pháp ngăn chặn hiệu quả.
Tình trạng bác sĩ của các bệnh viện công tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long liên tục nghỉ việc đã gióng lên hồi chuông báo động.
Những tỉnh có bác sĩ nghỉ việc tại bệnh viện công lập chuyển sang bệnh viện tư làm việc nhiều nhất là Cà Mau, Kiên Giang, Hậu Giang, Vĩnh Long.
Nhiều báo ra ngày hôm nay đều đồng loạt đăng tải bài viết về phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về các vấn đề như việc làm và bảo vệ trẻ em.
Trước vấn đề lao động trẻ thất nghiệp, chất lượng nhân lực thấp, quy hoạch mạng lưới đào tạo nghề, đẩy mạnh kết nối doanh nghiệp.
Trăn trở việc bảo vệ trẻ em và người lao động là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Lao động và báo Hà Nội Mới.
Ngày 5 tháng 6, nhiều đại biểu Quốc hội ra đề với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về những giải pháp thực chất để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực Việt Nam.
Cũng như giải quyết bài toán việc làm cho người lao động như thanh niên, cử nhân đại học.
Trong đó đặc biệt chú ý tới vấn đề bảo vệ trẻ em khi mà thời gian vừa qua xảy ra một số vụ việc nổi cộm liên quan đến xâm hại trẻ em.
Cũng trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay có bài viết giải bài toán cho sân chơi trẻ em.
Mong muốn được sinh hoạt vui chơi an toàn lành mạnh là nhu cầu thường trực của trẻ em, đặc biệt là trong dịp nghỉ hè.
Từng bước giải bài toán khát sân chơi cho trẻ nhỏ, thành phố Hà Nội tạo điều kiện thuận lợi.
Khuyến khích các ngành địa phương, cộng đồng xã hội chung tay xây dựng những điểm vui chơi bổ ích, lý thú.
Tuy nhiên, mặc dù đã quan tâm đầu tư xây dựng nhưng đến thời điểm này, thành phố Hà Nội mới có hơn 200 điểm công viên, vườn hoa, sân chơi công cộng.
Số lượng này chưa đáp ứng được nhu cầu vui chơi giải trí cho gần 10 triệu dân, trong đó có hơn 1,8 triệu trẻ em trên địa bàn.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết vụ xẻ thịt cụm công nghiệp để phân lô bán nền tại Biên Hòa.
Làm trái chỉ đạo của Thủ tướng, theo đó 72 ha đất đô thị loại 1 được cho làm cụm công nghiệp bị băm nát.
Liên quan đến vụ xẻ thịt cụm công nghiệp để phân lô bán nền ở xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Ngày 5 tháng 6, đại diện Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu qua kiểm tra, dự án này bị chủ đầu tư gom đất.
Mua bán giấy tay cho các doanh nghiệp làm kho xưởng, xây trái phép, nhưng chính quyền thiếu kiểm tra giám sát nên phá vỡ quy hoạch.
Vụ việc này vi phạm nghiêm trọng luật đất đai, làm trái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Vì cụm công nghiệp này đã được Thủ tướng phê duyệt điều chỉnh quy hoạch đất.
Tây Nguyên vỡ trận cây công nghiệp, bài 1 vỡ quy hoạch trước nhiều năm là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Là vùng đất ba gian màu mỡ thích hợp với sự phát triển của các loại cây công nghiệp.
Nhiều năm nay, Tây Nguyên đã trở thành thủ phủ cà phê và hồ tiêu của cả nước.
Cùng với đó, Tây Nguyên cũng chỉ xếp sau vùng Đông Nam Bộ về cây cao su.
Các loại cây công nghiệp đã giúp người dân Tây Nguyên có đời sống khá giả.
Nhiều người vươn lên làm giàu.
Tuy vậy, việc phát triển ồ ạt tự phát các loại cây công nghiệp đã phá vỡ quy hoạch.
Dẫn đến nhiều hệ lụy về kinh tế xã hội, môi trường đi kèm.
Còn trên báo Lao động trang 1 và trang 7 có bài viết.
Trà sữa bẩn len lỏi đến người tiêu dùng.
Chỉ trong vòng 6 tháng, lực lượng quản lý thị trường cùng Công an Hà Nội đã phát hiện 4 vụ việc.
Và thu giữ hai kho hàng chứa khối lượng lớn nguyên liệu pha chế.
Trà sữa không rõ nguồn gốc với nhiều tấn hàng hóa.
Thế nhưng trên các con đường góc phố ở Hà Nội thì không khó để có thể tìm một cửa hàng trà sữa.
Và có những phố có đến cả chục quán nằm san sát nhau.
Luôn tấp nập người vào kẻ ra thưởng thức loại nước uống này.
những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình nhân dân
Xin kính chào và hẹn gặp lại.